Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ là một quá trình toàn diện, không chỉ là kiến thức lý luận mà cả những kinh nghiệm thực tiễn.
Không phải chỉ trong trường học sách vở mới có thể đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, mà người cán bộ cần phải học tập liên tục trong và thông qua quá trình công tác thực tế.
Chính vì vậy, luân chuyển cán bộ, đưa cán bộ tới môi trường làm việc mới với những công việc mới cũng là một hình thức đào tạo, bồi dưỡng để cán bộ có thêm kinh nghiệm thực tiễn.
Ý nghĩa của chính sách luân chuyển cán bộ là vậy.
Tuy nhiên, ở một số địa phương đã và đang xảy ra tình trạng lợi dụng chính sách luân chuyển cán bộ để tru dập và gạt bỏ những cán bộ ngay thẳng ra khỏi ekip quyền lực vốn được tạo dựng nhằm bảo vệ lợi ích của một nhóm người nào đó.
Câu chuyện được ghi nhận ở Quảng Ngãi.
Một ngày làm việc bình thường của tiến sĩ Phan Văn Hiếu, Phó Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức khoa học kỹ thuật tỉnh Quảng Ngãi, với một chồng giấy tờ tài liệu nghiên cứu khác nhau về quá trình hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Trước khi về công tác tại Liên hiệp các tổ chức khoa học kỹ thuật tỉnh Quảng Ngãi, ông là Phó Bí thư huyện ủy Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Và việc tiến sĩ Phan Văn Hiếu được điều chuyển về đây đang là cả một câu chuyện chưa có lời kết về công tác tổ chức ở tỉnh Quảng Ngãi.
Tiến sĩ Phan Văn Hiếu từng bảo vệ thành công luận án tiến sĩ với đề tài Kinh tế tập thể trong xây dựng nông thôn mới ở tỉnh Quảng Ngãi tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ông từng là giảng viên và làm trưởng khoa lý luận Mác Lênin tại trường Chính trị tỉnh Quảng Ngãi.
Sau đó ông được điều động về làm Phó Chủ tịch Liên minh Hợp tác xã tỉnh Quảng Ngãi.
Đến tháng 4 năm 2017, ông được điều động về làm Phó Bí thư huyện ủy Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Công tác ở huyện Nghĩa Hành chưa đầy 3 năm.
Theo quy định luân chuyển thì đến tháng 4 năm 2019, ông Hiếu được Tỉnh ủy Quảng Ngãi điều động về tỉnh nhận nhiệm vụ Phó Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức khoa học kỹ thuật.
Với lý do phiếu tín nhiệm giữa nhiệm kỳ quá thấp nên tỉnh buộc phải rút về.
Vì sao mà tôi nói rằng là tôi có dấu hiệu trù dập tôi?
Bởi vì là trong thời gian mà tôi công tác tại Nghĩa Hành thì tôi cũng đã có nhiều cái báo cáo.
Những cái việc tồn tại, hạn chế.
Cũng như những cái vướng mắc ở địa phương mà nó lại liên quan đến nhiều cái đồng chí lãnh đạo huyện, lãnh đạo xã.
Rồi sau đó thì bắt đầu thì đề nghị nhiều lần.
Nhưng mà người ta vẫn không xử lý.
Lý do khiến phiếu tín nhiệm của tiến sĩ Phan Văn Hiếu quá thấp tại Ban chấp hành huyện ủy Nghĩa Hành.
Khi chỉ được 10 trên 33 phiếu tín nhiệm và tín nhiệm cao.
Theo đơn kiến nghị của tiến sĩ Hiếu thì có dấu hiệu bất thường tại buổi lấy phiếu tín nhiệm.
Khi ông bị chất vấn ngay tại cuộc họp đó mà không được thông báo trước.
Và các phát biểu chất vấn đều nhằm mục đích hạ uy tín ông Hiếu.
Người chất vấn phải gửi ý kiến chất vấn trước khi tổ chức hội nghị từ 3 đến 5 ngày.
Để ban tổ chức hội nghị hoặc người chủ trì hội nghị.
Xem xét quyết định việc trả lời chất vấn.
Tuy nhiên, hướng dẫn 15 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã không được thực hiện.
Tại hội nghị lấy phiếu tín nhiệm giữa nhiệm kỳ của huyện ủy Nghĩa Hành.
Thì cái việc lấy phiếu tín nhiệm giữa nhiệm kỳ của ban thường vụ hôm đó.
Mà đặc biệt là đối với tôi là vi phạm các quy định của Đảng về lấy phiếu tín nhiệm.
Vì sao tôi nói là có dấu hiệu vi phạm?
Bởi vì ở đây là vào thì sau đó là đồng chí bí thư Phan Quỳnh chủ trì.
Và lại để cho ba cái đồng chí đứng dậy phát biểu mang tính chất vấn đối với tôi.
Trường hợp thứ nhất đó là đồng chí Huỳnh Tấn Thương là phát biểu.
Và cái tờ mà đồng chí Huỳnh Tấn Thương phát biểu ba vấn đề đó.
Thì gửi cho tôi là đúng vào lúc 7 giờ 15 phút ngày 10 tháng 1 năm 2019.
Rồi sau đó đến đồng chí Đồng Bò là phó chủ tịch, ủy viên phó tịch Ủy ban nhân dân huyện Nghĩa Hành.
Thì cũng lên đăng đàn lên gọi là gần chất vấn tôi.
Trang giấy A4.
Nhưng mà sau đó thì sau khi chất vấn xong.
Ngày hôm sau thì đồng chí Đồng Bằng mới chuyển qua văn phòng huyện ủy cho tôi.
Rồi đồng chí thứ ba là đồng chí Võ Thị Kim Anh, ủy viên, Phó tịch Hội đồng nhân huyện.
Thì lên chất vấn tôi bốn vấn đề nhưng mà không có giấy tờ.
Khi chúng tôi trao đổi nội dung này với ông Phan Bình, Bí thư huyện ủy.
Kiêm Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nghĩa Hành.
Thì ông Bình lý giải theo cách riêng của mình.
Tất cả nội dung chương trình của kỳ họp là phải lấy ý kiến của hội nghị ban chấp hành.
Và ban chấp hành thì những cái chương trình theo quy định thì có nội dung về cái việc thảo luận.
Về cái việc điều hành của chủ trì hội nghị là theo chương trình đã được thông qua của ban chấp hành.
Thì có cái nội dung là thảo luận.
Còn chủ trì thì cũng không biết là cái nội dung của đại biểu người ta sẽ có ý kiến như thế nào.
Phải nhấn mạnh thêm rằng kết quả công tác cuối năm 2016, 2017 và 2018 của tiến sĩ Phan Văn Hiếu.
Được huyện ủy Nghĩa Hành xác nhận luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thế nhưng số phiếu tín nhiệm ở ban chấp hành huyện ủy lại thấp.
Lý giải điều này, ông Phan Bình cũng cho việc đó là bình thường.
Dù rõ ràng có độ vênh rất lớn giữa Ban Thường vụ và Ban Chấp hành huyện ủy Nghĩa Hành.
Việc lấy phiếu tín nhiệm và quá trình công tác thì chung là về cái việc mà lấy phiếu.
Thì cái việc diễn biến thì tất cả đều thực hiện theo một cái quy trình dân chủ công khai. Và cái việc.
Mà lấy phiếu hoặc là đánh giá cán bộ đảng viên là do trách nhiệm của mỗi thành viên có liên quan.
Ví dụ như là lấy phiếu của tín nhiệm là của ủy viên ban chấp hành.
Còn cái việc mà đánh giá nhận xét cán bộ cuối năm là của ủy viên Ban Thường vụ.
Câu chuyện phiếu tín nhiệm của tiến sĩ Phan Văn Hiếu không phải lần đầu tiên xuất hiện ở Nghĩa Hành.
Năm 2016, ông Nguyễn Đức On.
Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư được điều chuyển về làm Chủ tịch huyện Nghĩa Hành.
Dù kết quả công tác luôn rất tốt, nhưng cũng bị phiếu tín nhiệm thấp.
Nên Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã điều chuyển trở về tỉnh.
Lúc đó ông Phan Bình đang làm bí thư huyện ủy, được giao kiêm nhiệm chức chủ tịch Ủy ban dân huyện.
Vậy dư luận đặt câu hỏi vì sao ông Hiếu lại bị thấp phiếu?
Phải chăng có sự tụ tập phe phái trong nội bộ huyện Nghĩa Hành?
Trước đó ông Hiếu đã từng bị tin nhắn điện thoại đe dọa tính mạng.
Khi ông dám nêu một loạt sai phạm liên quan đến bí thư kiêm chủ tịch huyện Phan Bình.
Trong đó có nội dung hàng loạt công trình lớn nhỏ ở huyện Nghĩa Hành.
Đều do công ty Tân Khánh Hưng của bà Phan Thị Nghị là em gái ông Phan Bình trúng thầu.
Điều này đã trái quy định của nhà nước khi anh trai là chủ tài khoản.
Lại giao các công trình nhà nước cho em gái thi công.
Theo tìm hiểu của phóng viên, thì từ năm 2014 đến nay, trên địa bàn huyện Nghĩa Hành.
Có hơn 150 công trình có giá trị từ vài trăm triệu lên đến gần 100 tỷ đồng.
Được giao cho công ty Tân Khánh Hưng thi công.
Lý giải điều này, ông Phan Bình cho rằng việc trúng thầu hay chỉ định thầu.
Là do các xã tự quyết, huyện chỉ thẩm định và quyết toán công trình.
Chứ huyện không can thiệp vào việc ai trúng thầu.
Thế nhưng, thực tế thì có rất nhiều quyết định giao thầu cho công ty Tân Khánh Hưng đều do lãnh đạo huyện Nghĩa Hành ký, trong đó có một số quyết định do chính ông Phan Bình ký. Những cái hạng mục, những cái chương trình công tác về đầu tư xây dựng cơ bản mà thuộc về lĩnh vực nông thôn mới.

do chính dung phan bình nghĩ
Quyết định đầu tư của từng dự án rồi thực chọn nhà thầu, các cái việc đó là huyện không có can thiệp.
Bên cạnh đó, những công trình như công trình xây dựng cầu Hành Tín.
Có giá trị lên đến gần 100 tỷ đồng cũng được ông Phan Bình Gí chỉ định thầu.
Với lý do rất đúng quy trình, công trình khẩn nguy nên không tổ chức đấu thầu.
Thì nó cũng có cơ sở, tức là khi thực hiện cái việc là.
Đầu tư khẩn cấp thì theo Nghị định 59 của Chính phủ.
Trang này thì có những cái điều quy định về cái việc là đầu tư khẩn cấp.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, cũng hoàn cảnh tương tự như tiến sĩ Phan Văn Hiếu.
Một số trường hợp khác cũng đang nhận quyết định luân chuyển.
Trong hoàn cảnh vô cùng khó hiểu.
Ví dụ như trường hợp của ông Lê Thanh Tân, Phó Chủ tịch huyện Đức Phổ.
Luân chuyển về làm bí thư đảng ủy xã Phổ Hòa với lý do đánh cán bộ cấp dưới.
Mặc dù Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã kết luận không có việc ông Tân đánh cấp dưới.
Hay trường hợp của ông Vũ Minh Tâm, Phó Bí thư Thường trực huyện ủy Đức Phổ.
Được luân chuyển về làm bí thư đảng ủy xã Phổ Thạnh với lý do trước đó ông Tâm chưa kinh qua cơ sở.
Chúng tôi đã gặp các trường hợp này.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do tế nhị, họ đã từ chối tiếp xúc với báo chí.
Và vẫn mong chờ các quyết định hợp lý hơn từ các cấp có thẩm quyền.
Buổi làm việc thông trưa của ông Nguyễn Sơn tại Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ.
Nhiệm vụ của ông Sơn là kiểm soát vé ra vào của các phương tiện đến cảng để đi ra huyện đảo Lý Sơn.
Ông Nguyễn Sơn nguyên là cán bộ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Công tác tại đơn vị thanh tra giao thông của sở.
Ông Sơn từng tốt nghiệp thạc sĩ và đã có quyết định thanh tra viên chính do Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cấp.
Từ tháng 10 năm 2007, ông được Sở Nội vụ Quảng Ngãi ban hành quyết định bổ nhiệm vào ngạch công chức chính thức.
Đảm nhận việc thanh tra viên Sở Giao thông Vận tải.
Thế rồi không hiểu lý do vì sao, ông Nguyễn Sơn đã được điều động sang công tác tại cảng Sa Kỳ.
Và làm nhiệm vụ trông giữ phương tiện.
Ban quản lý cảng Sa Kỳ là một đơn vị hành chính sự nghiệp có thu.
Ở đó chỉ có vị trí giám đốc ban quản lý là công chức, còn lại đều là viên chức hoặc hợp đồng.
Điều này đồng nghĩa với việc ông Nguyễn Sơn bị đưa ra khỏi biên chế nhà nước.
Dù trước đó, ông luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, không có bất kỳ vi phạm gì trong công tác.
ông nguyễn sơn thường bảo vệ nhưng vì sự nghiệp chung
Vì sự nghiệp chung, anh cũng nghĩ là sẽ có sự công bằng, sẽ có cơ quan pháp luật.
Nên nhìn kiên trì và nhẫn luyện tới đến ngày hôm nay.
Trước những trường hợp luân chuyển trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi còn nhiều điều chưa đồng thuận.
Chúng tôi đã liên hệ làm việc với Ban tổ chức Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, đơn vị này dù thực hiện chức năng tham mưu cho tỉnh ủy về.

Nhưng đã từ chối tiếp xúc và trả lời câu hỏi của báo chí.
Ban Tổ chức Tỉnh ủy đã đẩy quả bóng trách nhiệm lên cho Thường trực Tỉnh ủy.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Luân chuyển cán bộ tức là đưa cán bộ vào một công việc mới.
Trong một môi trường mới với những thử thách mới.
Đây chính là cơ hội, điều kiện để cán bộ được bộc lộ hết năng lực của mình.
Bởi lẽ tài năng, năng lực chỉ có thể bộc lộ.
Trong những điều kiện và hoàn cảnh cụ thể.
Tuy nhiên, không thể lợi dụng chính sách luân chuyển cán bộ.
Để đưa ra những quyết định có ảnh hưởng xấu.
Đến sự nghiệp chính trị của những cán bộ được luân chuyển.
Mà không có sự đồng thuận hợp lý.
Thiệt nghĩ với các trường hợp chúng tôi vừa nêu.
Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ngãi nên nhìn nhận lại tổng thể công tác luân chuyển.
Đã và đang thực hiện trên địa bàn.
Để có những quyết sách điều chỉnh hợp lý.
Tránh để cán bộ có những tâm tư.
Ảnh hưởng đến công việc chung của tập thể.
Tới đây thì thời lượng của chương trình Xây dựng Đảng tuần này đã hết.